Sau thời gian điều tra xác minh vào ngày 21 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Nhật, sinh năm 1983, trú tại phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Được biết trong năm 2016, khi đang là công chức địa chính Ủy ban nhân dân phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Ông Nhật lợi dụng chức vụ được giao để cố ý làm trái quy định, tham mưu cho lãnh đạo Ubnd phường Quảng Phú.
Thành phố Quảng Ngãi ký xác nhận ban hành các văn bản xác nhận không đúng nguồn gốc đất.
Đối với một số thửa đất thuộc quỹ đất 5% đất công ích do Ủy ban nhân dân phường Quảng Phú quản lý.
Tạo điều kiện hợp thức hồ sơ xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Gây thất thoát tài sản của nhà nước với số tiền trên 1 tỷ đồng.